Trước tình hình cơn bão số 4 diễn biến phức tạp, các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh đã thực hiện cấm biển, đồng thời di rời hơn 17.000 người dân.
Theo đó, các địa phương đã thông báo kiểm đếm và hướng dẫn về nơi neo đậu an toàn cho 36.314 phương tiện, 137.774 người, 13.420 lồng bè, lều chòi canh.
Di rời trên 14 người trên các lồng bè lều tròi canh nuôi trồng thủy sản vào bờ và di rời 3.301 người trên đất liền đến nơi an toàn.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong những ngày tới, do ảnh hưởng của bão số 4, khu vực lòng hồ Thủy điện Hòa Bình khả năng có mưa đặc biệt lớn từ 400 đến 500 mm.
Các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh đã thực hiện cấm biển.